Yêu cầu các bộ ngành địa phương tiếp tục thực hiện đồng bộ hiệu quả các giải pháp đã quy định.
Thông qua ý kiến nghị quyết của Trung ương, Bộ Chính trị, Quốc hội và các nghị quyết của Chính phủ.
Giải ngân quyết liệt kịp thời nhưng phải bảo đảm chất lượng, khối lượng.
Chống cho được tình trạng tham nhũng tiêu cực, loại bỏ tình trạng thông thầu, gian lận.
Cản trở hối lộ, can thiệp bất hợp pháp hoặc những hành vi công chức vi phạm.
Trong quá trình chỉ đạo giải ngân vốn đầu tư công.
Đó là chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị trực tuyến.
Với các bộ ngành địa phương vào sáng nay về tình hình triển khai giải ngân kế hoạch đầu tư công.
Tám tháng đầu năm 2020, các giải pháp chủ yếu đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
Và giải ngân vốn đầu tư công trong những tháng còn lại của năm hai nghìn hai mươi.
Phần lớn các bộ ngành, các địa phương đều khẳng định quyết tâm hoàn thành giải ngân vốn đầu tư công.
Trong năm nay, thành phố Hà Nội sẽ thành lập các tổ công tác do các đồng chí Phó Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân thành phố làm tổ trưởng.
Trực tiếp tháo gỡ tại công trình, dự án, xử lý ngay các vướng mắc.
Cuối tháng 8 năm 2020, thành phố sẽ tổ chức hội nghị trực tuyến thúc đẩy giải ngân đầu tư công năm.
2020. Giải phóng mặt bằng rút gọn như là thành phố Hồ Chí Minh, nhưng mong là Bộ Tài chính và Bộ Kế hoạch các đồng chí sớm là có hướng dẫn. Thứ hai là cái nhóm cái công trình về khó khăn về các dự án ODA, vì cũng đề nghị Thủ tướng Chính phủ xem xét bố trí vay vốn nước ngoài theo cái điều chỉnh tổng mức đầu tư của cái dự án tuyến đường sắt tuyến số 2 đấy, Nam Thăng Long và Trần Hưng Đạo để sớm cái thủ tục điều chỉnh phê duyệt tổng mức đầu tư. Thành phố Cần Thơ thì được triển khai cái dự án rất là quan trọng là cái.
các đồng chí sớm là có hướng dẫn
thứ hai là nhóm công trình về khó khăn về các dự án oda

Rất là lớn do cái trượt giá về giá đất trong những.

Thì cũng đã bố trí hết.
đối với dự án này hiện nay nhu cầu về vốn giải phóng mặt bằng rất lớn
Cư cũng như cho các dự án đầu tư công trên địa bàn thành phố.
hiện nay thành phố cần thơ còn thêm trên một bốn trăm linh tỷ đồng cho giải phóng mặt bằng
tuy nhiên phần dân sách của thành phố cũng đã vô trí hết hoàn toàn phần còn lại của trung hạn

Thủ tướng đặt câu hỏi tại sao trong tình trạng có nơi làm tốt, có nơi hầu như không giải ngân được.
Một câu hỏi đặt ra là tại sao tình trạng có nơi làm tốt, có nơi là hầu như không giải ngân được?
Vì sao? Công tác chuẩn bị đầu tư hay người đứng đầu chưa thực sự vào cuộc?
Hay là nhà đầu tư yếu kém, hay là cán bộ quản lý, ban quản lý dự án yếu kém.
Các đồng chí phải trả lời câu hỏi này.
Đối với dự án có khả năng hoàn thành trong năm 2020 thì tập trung hoàn thiện các hạng mục công trình.
Hoàn tất công tác nghiệm thu, thanh quyết toán vốn cho nhà thầu.
Đối với dự án chuyển tiếp hoàn thành sau năm 2020, tăng cường đôn đốc nhà thầu, đẩy nhanh tiến độ thi công.
Tập trung hoàn thiện thủ tục pháp lý, nghiệm thu khối lượng để đủ điều kiện thanh toán cho nhà thầu.
Đối với dự án khởi công mới, khẩn trương lập hồ sơ thiết kế và dự toán, phê duyệt, lựa chọn nhà thầu, sớm thi công.
Tất cả các bộ phải ra soát, xử lý nghiêm các trường hợp chậm trễ.